Sáng nay 30 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự lễ khởi công dự án cao tốc Mai Sơn quốc lộ 45.
Thuộc dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020 được tổ chức tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh ý nghĩa của việc đồng loạt triển khai các dự án cao tốc Bắc Nam.
Nhánh phía đông và ngay trong tháng 10 sẽ tiếp tục làm hồ sơ liên quan để khởi công 5 dự án còn lại.
Nếu hoàn thành các dự án này cùng với các công trình đang triển khai thì cả nước sẽ có gần 2.000 km đường cao tốc.
Bên cạnh đó, đồng chí yêu cầu các địa phương tạo điều kiện cho các đơn vị thi công.
Thường xuyên giám sát chất lượng và tiến độ dự án, các cơ quan, tổ chức được giao nhiệm vụ, được đấu thầu.
Trúng thầu công khai phải làm đúng chất lượng, không được làm dối, làm ẩu, ảnh hưởng đến chất lượng công trình.
Tôi yêu cầu phải nêu cao vai trò của các cơ quan tư vấn, giám sát.
Thiết kế của ngành chức năng.
Phải làm đúng vai thuộc bài.
Trước khi anh làm móng, trước khi anh làm nền thì anh phải kiểm tra, giám sát, nhật ký công trình như thế nào để đảm bảo chất lượng. Sau đó làm rõ trách nhiệm từng.
Khâu, từng đoạn, từng đơn vị tham gia cái này. Ba dự án thành phần Mai Sơn.
Quốc lộ 45, Vĩnh Hảo Phan Thiết, Phan Thiết Dầu Giây dự kiến đến cuối năm 2022 sẽ hoàn thành.
Đáp ứng nhu cầu vận tải kết nối các trung tâm kinh tế chính trị, đặc biệt là ba vùng kinh tế trọng điểm.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế trong bối cảnh hội nhập quốc tế.